Theo đó, mục đích của dự án được tổ chức này mô tả là nghiên cứu và đánh giá toàn diện các tác hại của các tổ chức tôn giáo quốc doanh.
Được chính quyền Việt Nam sử dụng làm công cụ để thực hiện việc che đậy chính sách đàn áp tôn giáo với các nhóm tôn giáo, những tín đồ độc lập.
Việt Nam không có cái gọi là đàn áp tôn giáo. Các tôn giáo Việt Nam cũng bình đẳng trước pháp luật và được hoạt động trong quy định theo khuôn khổ quy định của pháp luật.
Ở Việt Nam thì các tôn giáo cũng chung sống hòa bình, đoàn kết trong khối đại đoàn kết của dân tộc.
Không có những cái xung đột vì lý do tôn giáo để dẫn tới bạo lực.
Đối tượng khảo sát được PPSOS nhắm vào 6 tổ chức.
Chi phái Cao Đài 1997, Giáo hội Phật giáo Việt Nam, Hội Thánh Tin lành Việt Nam miền Nam, Hội Thánh Tin lành Việt Nam miền Bắc, Ban trị sự Phật giáo Hòa Hảo, Ủy ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam.
Đây là những tổ chức tôn giáo, hội nhóm tôn giáo đang hoạt động tích cực ở Việt Nam, được pháp luật thừa nhận bảo hộ.
Ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam hiện nay vẫn là trung thành với giáo hội, vẫn là chu toàn phục vụ.
Cho nên tôi cho rằng là nếu mà lấy cái đối tượng Ủy ban Đoàn kết Phật giáo Việt Nam coi là một cái đối tượng khảo sát để khẳng định rằng là nhà nước lập ra cái tổ chức này để chống đối xã hội thì hoàn toàn không chính xác và sai lầm.
Nguồn thông tin của dự án được PPSOS thu thập từ cái gọi là cộng đồng tôn giáo độc lập thông qua phỏng vấn một số cá nhân mà chúng cho rằng là người am hiểu các tổ chức tôn giáo.
Thế nhưng thực tế lại không phải như vậy.
Khi họ tiến hành khảo sát thì họ tập trung vào số đối tượng chống phá và số đối tượng mà hoạt động tôn giáo trái phép ở Việt Nam.
Hoặc là số đối tượng mà có các hoạt động vi phạm pháp luật Việt Nam.
Tôi không nhìn thấy cái hoạt động nào trong.
Khảo sát thực tiễn của cái tôn giáo ở Việt Nam, của cái tổ chức này.
Với cách làm như vậy thì chúng ta có thể thấy là các cái thông tin, các cái tài liệu mà tổ chức này thu được từ cái dự án này.
Thì tôi nghĩ là nó phản ánh không chân thực cái bức tranh, cái đời sống tôn giáo Việt Nam.
Nếu chỉ nghe qua một vài người hoặc là những cái người họ thiếu thiện chí với Việt Nam mà phản ánh thì tôi cho những phản ánh méo mó sai lạc.
Và làm như vậy thì nó càng làm giảm uy tín cho chính BPSOS thôi.
Để lôi kéo người tham gia, PPSOS đã liên tục đăng tải các bài viết trên hội nhóm Đề án Dân quyền Việt Nam.
Bàn tròn đa tôn giáo Việt Nam với nội dung kích động mâu thuẫn giữa các nhóm tôn giáo.
Chưa dừng lại, tổ chức này còn lập ra các tài khoản mạng xã hội, email để các cá nhân chống đối có thể gửi hình ảnh, thông tin xuyên tạc về tình hình tôn giáo.
Tổ chức BPSOS.
Thì chúng ta đã biết rồi, bản chất của họ là luôn luôn dựa vào các tổ chức thiếu thiện chí Việt Nam để hòng gây thanh thế.
Và cũng lợi dụng vấn đề đó để thổi lên những cái luồng gió độc để hòng gây chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc.
Những âm mưu, hoạt động của PPSOS với cái gọi là dự án khảo sát tôn giáo Việt Nam.
Càng lộ tẩy mưu đồ phá hoại khối đại đoàn kết tín ngưỡng tôn giáo ở Việt Nam.
Gây nên những bất ổn chính trị trong nước, tạo cơ hội cho các thế lực thù địch bên ngoài can thiệp.
Mặc dù hoạt động với danh nghĩa hỗ trợ tị nạn, song từ lâu với sự hậu thuẫn của một số cá nhân tổ chức thiếu thiện chí với Việt Nam.
Cái gọi là Ủy ban cứu người vượt biển đã có nhiều hoạt động chống đối quyết liệt cả ở trong và ngoài nước.
Xâm phạm trực tiếp đến an ninh quốc gia của Việt Nam.
Gần đây, BPSOS hướng lái các hoạt động.
Chuyển sang việc lợi dụng các vấn đề dân chủ, nhân quyền, dân tộc, tôn giáo để chống phá Việt Nam.
Ủy ban cứu người vượt biển do Phan Lạc Tiếp sinh năm 1933.
Nguyên là sĩ quan Hải quân Việt Nam Cộng Hòa và Nguyễn Hữu Sương.
Thành lập vào năm 1980 với mục đích giúp đỡ người Việt tị nạn ở Mỹ.
Năm 1990, PVSOS được chuyển giao cho Nguyễn Đình Thắng tiếp tục điều hành với vai trò chủ tịch.
Sau khi tiếp nhận, Thắng đã.
Hướng lái hoạt động chuyển sang việc lợi dụng các vấn đề dân chủ, nhân quyền, dân tộc, tôn giáo để chống phá Việt Nam.
Ngay từ khi thành lập thì đây là một cái tổ chức đã tập hợp nhiều cái đối tượng.
Ngụy quân ngụy quyền có quá trình hoạt động chống phá Việt Nam.
Với một cái phương thức, một cái chiêu bài là giúp đỡ thuyền nhân và những người tị nạn để hoạt động chống phá Việt Nam.
Với vỏ bọc là một tổ chức hoạt động trên lĩnh vực cứu trợ thuyền viên, người tị nạn, chống buôn người.
Nguyễn Đình Thắng và BPSOS đã dùng đủ mọi chiêu trò để tự tô vẽ cho mình như một tổ chức nhân đạo có tầm ảnh hưởng lớn.
Thậm chí có thể tác động được cả chính giới các nước và cơ chế nhân quyền quốc tế.
Với cái mác là một cái tổ chức phi chính phủ thì họ lợi dụng cái vai trò của mình để can thiệp vào.
Các cái vấn đề dân tộc tôn giáo của Việt Nam mong muốn được sự tài trợ và hà hơi tiếp sức của các tổ chức quốc tế mà thiếu thiện chí với Việt Nam.
Để bịa đặt về tình hình nhân quyền ở Việt Nam, Nguyễn Đình Thắng đã giao cho các thành viên cốt cán trong tổ chức tiến hành các hội thảo.
Hội luận trên mạng xã hội, tuyên truyền xuyên tạc về tình hình tự do tôn giáo ở trong nước, tố cáo Việt Nam vi phạm tự do tín ngưỡng tôn giáo.
Từ đó, kêu gọi Bộ Ngoại giao Mỹ đưa Việt Nam vào danh sách.
Các nước cần đặc biệt quan tâm về tôn giáo.
Kể cả chúng ta thực hiện chính sách pháp luật và nói chung và chính sách tôn giáo tốt đến mấy.
Thì họ vẫn tìm những cái kẽ hở hoặc là những tìm lấy một cái hiện tượng cá biệt để nhân lên thổi phồng hoặc là biến thành một cái phổ biến hoặc là cố tình xuyên tạc cái sự thật.
Mục đích lâu dài là nhằm mở đường cho các tôn giáo, các cái nhóm tôn giáo có những cái hoạt động trái pháp luật tại Việt Nam.
Để hoạt động công khai, không chịu sự quản lý của nhà nước.
Theo quy định của pháp luật và kích động các cái phần tử cực đoan quá khích ở trong nước chống phá gây phức tạp tình hình về an ninh trật tự.
Thực tế, Đảng, Nhà nước Việt Nam luôn xác định dân tộc và tôn giáo là vấn đề chiến lược có tầm quan trọng đặc biệt.
Văn kiện Đại hội 13 của Đảng ghi rõ, phát huy những giá trị văn hóa, đạo đức tốt đẹp và các nguồn lực của các tôn giáo cho sự phát triển đất nước.
Theo sách trắng Tôn giáo và Chính sách Tôn giáo ở Việt Nam.
Hiện cả nước có 36 tổ chức tôn giáo thuộc 16 tôn giáo khác nhau với trên 26,5 triệu tín đồ tôn giáo, chiếm 27% dân số cả nước.
Các tôn giáo đều bình đẳng trước pháp luật, chung sống hài hòa, đoàn kết, gắn bó đồng hành với dân tộc.
Mục tiêu cao cả của Đảng Cộng sản Việt Nam cũng là chăm lo đời sống hạnh phúc cho người dân.
Cho nên là tôn giáo và Đảng Cộng sản Việt Nam gặp nhau ở một cái điểm chung.
Đó là đem lại.
Cái đời sống hạnh phúc cho người dân, không có sự phân biệt.
Đảng còn chỉ ra rằng tôn giáo là nguồn lực quốc gia.
Thành thử là coi đấy là nguồn lực và tạo mọi điều kiện để phát huy nguồn lực ấy trong việc xây dựng đất nước.
Thì không có lý gì là nhà nước này thù địch với tôn giáo.
Không có lý gì nhà nước loại trừ tôn giáo khỏi đời sống xã hội.
Và bằng chứng hiện nay các tôn giáo là đều hoạt động để đóng góp nhiều cho đất nước.
Chúng tôi cũng đang phối hợp với Ban Tôn giáo Chính phủ.
Để chúng tôi cũng tăng cường đưa các thông tin chính thống đến các tổ chức quốc tế.
Và chúng tôi cũng sẵn sàng đối thoại với các tổ chức quốc tế.
Để làm rõ những vấn đề mà các bạn nhận định về tình hình Việt Nam chưa được chính xác.
Thực tiễn bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo ở Việt Nam cho thấy.
Những hoạt động của Nguyễn Đình Thắng và Ủy ban cứu trợ người vượt biển PPSOS.
Thực hiện thời gian qua không phải vì dân chủ, nhân quyền, tự do tôn giáo như giao giảng.
Mà tất cả nhằm kích động chống phá nhà nước Việt Nam dưới nhiều.
Đoàn kết tôn giáo là một nội dung quan trọng trong chiến lược đại đoàn kết dân tộc.
Góp phần gìn giữ, phát huy giá trị văn hóa, tạo nên sức mạnh trong xây dựng bảo vệ Tổ quốc.
Chính vì vậy, mỗi người dân cần nhận thức rõ âm mưu ý đồ của tổ chức BPSOS.
Về cái gọi là dự án khảo sát tôn giáo Việt Nam.
Không cung cấp những thông tin sai trái, thiếu căn cứ liên quan đến tín ngưỡng tôn giáo.
Cho các tổ chức cá nhân có ý đồ xấu.
Đồng thời kiên quyết đấu tranh với hành vi lợi dụng vấn đề tự do tôn giáo.
Để kích động chống phá Đảng, nhà nước, xâm phạm an ninh quốc gia.
Đến đây, nhận diện và đấu tranh ngày hôm nay cũng xin được dừng lại.